Gần đây, các hộ sống gần khu vực kênh Ba Bò thuộc quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Lại phải phản ánh tình trạng ô nhiễm với mùi hôi thối nồng nặc, nhất là khi trời mưa tại khu vực này.
Từ nhiều năm nay, kênh này đã ô nhiễm nặng nề, ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư gần 750 tỷ để xây dựng công trình cải tạo kênh Ba Bò.
Với đáy kênh được mở rộng lên đến 12 m và miệng kênh rộng 24 m.
Tỉnh Bình Dương cũng nâng cấp cải tạo khu vực thượng nguồn, nhưng đến nay người dân vẫn sống chung với ô nhiễm.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã yêu cầu trung tâm điều hành chương trình chống ngập nước khẩn trương.
Vận hành chính thức trạm xử lý nước thải kênh Ba Bò, đồng thời truyền dữ liệu từ hệ thống quan trắc tự động.
Nước thải đầu vào trước khi xử lý về cho Sở Tài nguyên Môi trường giám sát.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đề xuất thiết lập đường dây nóng với tỉnh Bình Dương.
Để xử lý nghiêm các hành vi xả nước thải chưa qua xử lý hoặc xử lý chưa đạt quy chuẩn vào kênh Ba Bò.
Tăng cường công tác kiểm tra các cơ sở bên ngoài khu công nghiệp, bảo đảm có giải pháp xử lý nước thải đạt yêu cầu.
Trước khi xả thải vào kênh, tăng cường đề nghị các hộ dân cam kết không xả rác xuống tuyến kênh Ba Bò.